Nhân dịp kỷ niệm 74 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và động viên lãnh đạo, phóng viên, biên tập viên, các sĩ quan chiến sĩ và người lao động của báo Quân đội Nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi lời thăm hỏi ân cần tới toàn thể cán bộ, chiến sĩ toàn quân, nhất là các chiến sĩ đang ngày đêm làm nhiệm vụ nơi tuyến đầu, giữ vững biên cương, bầu trời, biển đảo của Tổ quốc thân yêu.
Gửi lời thăm hỏi ân cần nhất tới các thế hệ cán bộ, phóng viên, biên tập viên, chiến sĩ, người lao động của báo Quân đội Nhân dân.
Thủ tướng đánh giá cao báo Quân đội Nhân dân đã làm tốt việc đưa hình ảnh cán bộ chiến sĩ trong huấn luyện, học tập, lao động, sản xuất đến với công chúng trong và ngoài nước, qua đó khẳng định truyền thống của quân đội ta.
Thủ tướng mong muốn báo Quân đội Nhân dân xây dựng đội ngũ bản lĩnh, sắc sảo để góp phần đấu tranh chống diễn biến hòa bình, chống tự chuyển hóa, đấu tranh phòng chống tham nhũng mà Đảng, Nhà nước đang cương quyết triển khai.
Báo phải tham gia đấu tranh không khoan nhượng các âm mưu thù địch chống phá.
Báo Quân đội Nhân dân cần phát huy truyền thống và thành quả đạt được để hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị, trọng tâm là thông tin tuyên truyền, phục vụ sự nghiệp cách mạng của Đảng, sự nghiệp đổi mới, phát triển và hội nhập của đất nước.
Thông qua thông tin phong phú về hoạt động của quân đội, qua đó góp phần giáo dục truyền thống anh hùng cách mạng, phẩm chất bộ đội Cụ Hồ, góp phần tích cực xây dựng quân đội chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại.